Một nhóm đối tượng cho vay nặng lãi thu lợi bất chính hàng tỷ đồng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng triệt phá.
Nhóm trên gồm 10 đối tượng do Trần Văn Dũng, 27 tuổi, chú xã An Lư, huyện Thủy Nguyên cầm đầu, cho vay nặng lãi trên địa bàn với lãi suất từ 109% đến 182% một năm.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và các địa điểm kinh doanh của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 56 triệu đồng, 5 sổ sách ghi số liệu cho vay.
Nhiều điện thoại di động và đao kiếm các loại. Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận hoạt động cho vay lãi từ năm 2018 với hai hình thức là trả lãi theo ngày và trả lãi theo tháng.
Số tiền các đối tượng cho vay đến nay khoảng hơn 13 tỷ đồng và thu lãi khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng đang truy bắt các đối tượng bỏ trốn, điều tra mở rộng vụ án.